Trong những ngày vừa qua, do mưa lớn kéo dài nên trên tuyến quốc lộ 6 đoạn qua khu 3, khu 4 thị trấn Cao Phong, tỉnh Hòa Bình, nước ngập cao và chảy xiết, gây khó khăn cho người tham gia giao thông.
Là con đường huyết mạch từ thủ đô Hà Nội lên các tỉnh Tây Bắc, tuyến đường này cũng được cảnh báo là thường xuyên xảy ra ngập úng. Thế nhưng sự việc vẫn cứ tái diễn hàng năm khi đến mùa mưa lũ.
Năm nào cũng vậy, cứ mưa lớn kéo dài là khu vực này lại bị ngập úng từ 1 đến 1,5 mét. Nguyên nhân là do nước từ hồ Đác Cha cách đó gần 2 km tràn ra. Nước tiêu thoát chậm do hệ thống thoát nước gần như không có tác dụng. Đây là vị trí thường xuyên xảy ra ngập úng cục bộ.
Tuy nhiên, hiện địa phương vẫn chưa có hướng xử lý dứt điểm, khiến người dân năm nào cũng phải sống chung với nước lũ. Cứ mưa lớn là lại ngập và tràn vào nhà dân.
Theo như nhân dân người ta kiến nghị, các cử tri kiến nghị là phải trả lại cái đường mương từ ngay theo hiện trạng ban đầu, tức là không cho phép là đổ bê tông, tấm bê tông để nó ngăn cản cái dòng chảy ra cái mương của khu 3.
Đợt mưa lũ gần nửa tháng, từ ngày 15 tháng 7 đến nay, đã có gần 100 hộ dân tại thị trấn Cao Phong bị nước tràn vào nhà.
Trước tình trạng trên, Ban An toàn giao thông huyện đã lên phương án phá rỡ các.
Công trình nhà dân xây dựng vi phạm hành lang giao thông, làm thay đổi kết cấu, hiện trạng giao thông, làm cản trở dòng chảy của nước.
Qua đó tránh áp lực dòng chảy mạnh gây nguy hiểm đến tính mạng và nhà cửa của người dân.
Sau khi mưa ngớt, được sự tuyên truyền của các cấp chính quyền, các hộ vi phạm hành lang giao thông đường bộ đã tự ý tháo dỡ phần vi phạm, đồng thời huy động nhân dân nạo vét, khơi thông dòng chảy.
Tuy nhiên đó chỉ là những giải pháp mang tính tình thế, vì thực trạng là hệ thống thoát nước nhỏ so với thực tế, không kịp tiêu nước khi lượng nước lớn ở các nơi dồn về. Về phía huyện ấy cũng đã có giải pháp là tới đây sẽ nạo vét.
Làm sao cái tiêu thoát nước kịp thời. Riêng cái hệ thống cống rãnh thoát nước thì thuộc quản lý của Bộ Giao thông Vận tải. Ủy ban huyện Cao Phong đã kiến nghị nhiều lần với các cấp các ngành, đặc biệt là với Bộ Giao thông Vận tải để xử lý, giải quyết cái tình trạng ngập úng trên. Đến nay nước lũ đã rút tại các điểm trên, tuy nhiên theo dự báo, mưa sẽ vẫn còn tiếp diễn trong những ngày tới.
Khả năng ngập lụt sẽ diễn ra trên diện rộng là điều khó có thể tránh khỏi.
Người dân thị trấn Cao Phong, huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình đang rất cần một giải pháp triệt để có thể chấm dứt và không tái diễn tình trạng ngập úng tại khu vực này mỗi khi mùa mưa đến.